Tiếp tục thông tin về vụ cháy công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông vào tối qua ngày 28 tháng 8.
Ngay trong sáng nay ngày 29 tháng 8, Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân đã có những thông tin với báo chí về sự việc trên.
Trước đó vào hồi 18 h 05 phút ngày 28 tháng 8 năm 2019 đã xảy ra cháy tại kho chứa hàng thuộc công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Tổng diện tích nhà kho xưởng là khu vực xảy ra cháy khoảng 6.000 m hai.
Các khu vực kho và xưởng bị cháy nằm tại phía đông nam khuôn viên công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông, gần như bị thiêu rụi hoàn toàn.
Quận đã huy động 200 cán bộ chiến sĩ và 35 phương tiện các loại thực hiện nhiệm vụ chữa cháy.
cứu hộ cứu nạn và chỉ đạo lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở huy động toàn bộ lực lượng phối hợp chữa cháy.
Phân luồng giao thông, di chuyển và bảo vệ tài sản của người dân.
Di chuyển tài sản đối với 58 hộ dân dọc tuyến phố Hạ Đình ra khỏi khu vực đám cháy.
Bảo đảm không ảnh hưởng đến người và tài sản lớn có giá trị.
Đến khoảng 23 giờ 30 phút cùng ngày, về cơ bản đám cháy đã được khống chế. Ta biết rằng là với một hiện trường cháy lớn như vậy và cái sự sập đổ các cấu kiện, thì khi mà các cái cấu kiện sập đổ xuống thì là các cái vật liệu có thể cháy được nó vẫn nằm trong.
Thì nó khi nó có đủ cái điều kiện về không khí thì có thể nó vẫn cháy. Thì ở đây thì chúng tôi là đây là chúng tôi với biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi cho rằng là đây là cái việc chúng tôi tổ chức cái việc dập tắt, còn khả năng bùng phát cháy lớn để gây cháy lan là không có. Theo báo cáo sơ bộ xác định, không có thiệt hại về người, đang thống kê làm rõ thiệt hại về tài sản.
Công an quận Thanh Xuân phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội tiếp tục tổ chức điều tra nguyên nhân vụ cháy theo quy định.
Phối hợp công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông tập trung khắc phục hậu quả sau vụ cháy.
Ủy ban nhân dân hai phường Hạ Đình và Thanh Xuân Trung cùng các phòng ban chức năng của quận.
Tiếp tục hỗ trợ các hộ dân khu vực liền kề đám cháy, di chuyển tài sản về nơi ở bảo đảm ổn định.